Được cái vấn đề về đạo đức, đạt những quy chuẩn trong cái hành vi ứng xử, trong cái tác nghiệp thì mới giúp cho xã hội người ta phát triển lên được. Để thực hiện mục tiêu cải thiện giao tiếp, hành vi ứng xử, cao hơn nữa là nâng cao giá trị về văn hóa đạo đức công vụ. Có 3 nội dung quan trọng được nhấn mạnh trong đề án.
Thứ nhất là nâng cao năng lực thực thi hướng vào quy trình, các bước thực hiện sao cho hiệu quả.
Thứ hai là những chuẩn mực tiêu chí giao tiếp, cách thức ứng xử với mỗi cá nhân trong quá trình thực thi như.
Xin, xin chào, xin lỗi, xin cảm ơn, xin phép.
Luôn, luôn mỉm cười, luôn nhẹ nhàng, luôn lắng nghe, luôn xin phép.
Những điều đơn giản này thể hiện đúng lúc sẽ có ý nghĩa.
Thứ ba là nâng cao khả năng thực hiện cũng như hoàn thiện các giá trị về đạo đức công vụ, đó là.
Cần kiệm liêm chính, chí công vô tư.
Là công bộc của dân thì phải hướng tới phục vụ nhân dân, phải tuân thủ pháp luật.
Nếu cán bộ công chức không gương mẫu trong thực thi pháp luật, lợi dụng khe hở pháp luật, mưu lợi trong quá trình thực thi.
Đó là những thứ không trong sáng và cần phải lên án.
Theo tôi thì việc ban hành cái đề án của Thủ tướng Chính phủ nó rất là hợp lý.
Bởi vì hiện nay thì cái đề án đó khi được ban hành vào thì giúp cho cái ứng xử của cán bộ cơ quan nhà nước.
Đối với nhau trong cơ quan nhà nước đó thì thực hiện đúng cái quy chuẩn đạo đức và nâng cao cái chất lượng hiệu quả của công việc.
Về chuẩn mực giao tiếp ứng xử của cán bộ công chức viên chức, bản đề án có nêu rõ.
Đối với lãnh đạo cấp trên, cán bộ công chức viên chức không nịnh bợ lấy lòng vì động cơ không trong sáng.
Còn giải thích cụ thể làm thế nào nhận diện hành vi nịnh bợ trong giao tiếp ứng xử thì bản đề án không nói tới.
Việc phân biệt giữa lời khen và cái lời xu nịnh nó rất là khó.
Cái lời khen nó công minh chính đáng thì nó cũng có rất nhiều cái tác động tốt, tích cực đối với người khen và với cả người được khen.
Nhưng mà chỉ cần đi quá một cái giới hạn mỏng manh thôi thì cái lời khen khi mà không còn bảo đảm tính công minh, cái tính xác thực.
Và nó tạo ra những cái giá trị ảo trong xã hội. Nó làm cho cấp trên mất đi cái khả năng tự phê phán.
Đánh giá cao tinh thần của Bộ Nội vụ.
Và Chính phủ khi xây dựng một bản quy chuẩn, trong đó có những quy định nhạy cảm, phản ánh đúng thực tế môi trường làm việc công vụ hiện nay.
Các chuyên gia cho rằng cái khó nhất là làm sao triển khai vận dụng được có hiệu quả.
Vì trong một số quy định, khái niệm còn chung chung không cụ thể.
Đây là những cái cụm từ mà được sử dụng nhiều trong xã hội.
Tuy nhiên, nếu mà đưa vào cái hệ quy chuẩn để mà giúp cho định vị, xác định tính chất, nội dung của hành vi để có biện pháp xử lý.
Cái cụm từ này không đạt yêu cầu ở chỗ là cụm từ này là cụm từ định tính.
Ví dụ như là nịnh bợ lấy lòng, thế nào là nịnh bợ lấy lòng?
Trong khi mối quan hệ xã hội, người ta phải giao lưu với nhau, người ta phải thể hiện một cái tình cảm với nhau.
Kể cả đồng cấp, kể cả cấp dưới, kể cả cấp trên.
Để bản đề án không đơn thuần chỉ là khẩu hiệu trên giấy, cần thiết phải ban hành bộ quy chuẩn có tính pháp lý chặt chẽ.
Vấn đề này vẫn đang được nghiên cứu xem xét.
Bổ sung vào luật cán bộ công chức viên chức.
Tức là chuyển từ cái quy phạm đạo đức lên quy phạm xã hội, lên quy phạm pháp luật.
Thì ở đây là cái này rất quan trọng mà trong cái đề án thì mới nói được một ý rất nhỏ thôi.
Tức là đưa một số những cái quy định này vào cái luật cán bộ công chức viên chức.
Nhưng mà đưa vào như thế nào, đặc biệt là đưa ra những cái chế tài.
Để buộc cán bộ công chức phải tuân theo.
Rồi nếu vi phạm thì tôi.

Đó là khía cạnh văn bản pháp luật.
Còn trên thực tế, hành vi nịnh và động cơ không trong sáng là khái niệm mơ hồ.
Ranh giới giữa nịnh nọt và giao tiếp rất mong manh.
Nếu áp dụng thái quá, cực đoan sẽ triệt tiêu mất quan hệ đồng nghiệp, xã hội bình thường.
Còn để tìm bằng chứng thì rất khó chứng minh như thế nào là hành vi nịnh bợ.
Cái hành vi su nịnh ấy, nói thật thì cũng khó kiểm soát.
Bởi vì nếu mà tìm bằng chứng cho cái hành vi su nịnh.
Thì tôi nghĩ là hầu như vô vọng.
Vì cái việc nịnh thì có khi chỉ giữa hai bên chủ thể và khách thể với nhau thôi.
Không có tài liệu, tư liệu ghi âm ghi hình.
Thì chúng ta làm sao có thể phân tích được cái hành vi, cái lời nói đó là xu nịnh hay không.
Nịnh nọt lấy lòng cấp trên là câu chuyện không mới.
Nhưng luôn nhức nhối, tiềm ẩn của nạn tham nhũng, nhũng nhiễu trong bộ máy hành chính.
Nếu cấp trên thiếu bản lĩnh, mang nặng chủ nghĩa cá nhân.
Thích nhân viên hợp gu, biết chiều lòng mình.
Thì ở môi trường đó, với những lãnh đạo đó.
Sẽ vẫn còn rất nhiều dư địa cho những kẻ nịnh nọt tồn tại.
Một văn bản pháp luật ban hành.
Quan trọng nhất vẫn là những cá nhân tổ chức thực thi nó.
Trong đó không thể thiếu vai trò của người đứng đầu.
Vấn đề đầu tiên nó là cái gì?
Có chủ trương chính sách đúng rồi.
Nhưng mà bên cạnh chủ trương chính sách đúng.
Chính sách đúng thì phải có cho được cái lực lượng tổ chức thực thi một cách hiệu quả.
Cái con người, vấn đề con người.
Mà con người này ở từng cái.
Cái.
Nhánh một trong hệ thống.
Trong cái tổng thể đó.
Thì nói đi nói lại thì nghe rất quen.
Người ta nói nhiều cái câu chuyện này rồi.
Nhưng mà tôi thì tôi thấy là người ta nói nhưng người ta không làm.
Cái nguy hiểm bây giờ là nói mà không làm.
Hoặc là nói một đường làm một nẻo.
Đấy là một cái thực tế lâu nay.
Thì bây giờ mình phải tìm cách khắc phục chỗ này thôi.
Tại hội nghị đánh giá kết quả 6 tháng đầu năm.
Triển khai nghị quyết 0102 của Chính phủ.
Thủ tướng đặc biệt.
Nhấn mạnh đến những mặt hạn chế tồn tại.
Trong đó có tác phong làm việc đạo đức cán bộ.
Vẫn còn một bộ phận nhũng nhiễu, tiêu cực.
Hoặc lơ là, bê trễ trong công việc.
Kể cả lãnh đạo cơ quan đơn vị.
Các cấp, các ngành.
Cần phải chấn chỉnh ngay tình trạng này.
Không để đến khi vi phạm.
Phải xử lý mất cán bộ.
Tình trạng nói hay làm dở, làm chậm.
Trách nhiệm thấp.
Kể cả chuyển.
Lòng vòng, cấp dưới kêu ca.
Người dân chờ đợi vẫn còn.
Người đứng đầu chính phủ kiên quyết với vấn đề này.
Yêu cầu cán bộ công chức phải nâng cao đạo đức công vụ.
Chấp hành kỷ cương liêm chính.
Vấn đề là làm sao để nịnh không có đất mà tồn tại.
Quy định pháp luật nào.
Để người dân hài lòng với sự phục vụ của cán bộ công chức.
Bởi nếu không.
Mọi sáng kiến sẽ thiếu thực tế.
Và bị lãng quên.
vâng làm thế nào để bản thân của chúng ta có thể tìm hiểu về các vấn đề này
bản đề án có ý nghĩa sâu rộng trong bộ máy hành chính nhà nước
Hạn chế những hành vi ứng xử tiêu cực của một bộ phận cán bộ công chức.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi.
Với Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Thành Can.
Giảng viên cao cấp Học viện Hành chính Quốc gia về vấn đề này.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Trước hết xin cảm ơn ông đã nhận lời trả lời phỏng vấn của truyền hình nhân dân.
Xin ông cho biết là việc xây dựng đề án văn hóa công vụ.
Với các quy định về chuẩn mực đạo đức ứng xử.
Của cán bộ công chức trong thời điểm này cho thấy điều gì?
Trước đây thì nhiều bộ ngành, nhiều địa phương cũng đã có những cái văn bản.
Nói về văn hóa công sở.
Thì ở đây chúng ta thấy rằng qua một thời gian dài thực hiện.
Thì ở chỗ nọ, ở chỗ kia cũng còn nhiều vấn đề.
Nó liên quan đến thứ nhất đến khả năng năng lực thực thi công vụ.
Của đội ngũ cán bộ công chức và thực hiện nhiệm vụ của viên chức.
Ở đâu đó vẫn còn có những cái nó chưa đáp ứng.

Đối với cái giao tiếp hành chính.
Đối với cách ứng xử của cán bộ công chức viên chức.
Đối với cá nhân, đối với các tổ chức khi làm việc với các cơ quan nhà nước.
Nhiều nơi, nhiều lúc chúng ta thấy cái ứng xử này nó còn chưa phù hợp.
Còn nhiều va chạm, còn ảnh hưởng đến chất lượng làm việc.
Chính vì vậy mà chúng tôi đánh giá rất cao.
Cái đề án về văn hóa công sở vừa rồi.
Một lần nữa nó lại.
cái đề án về văn hóa công sở vừa rồi
Ra một cái phong trào để thúc đẩy cán bộ công chức.
Thực thi tốt nhiệm vụ.
Rèn luyện và tu dưỡng thêm về giao tiếp.
Về văn hóa ứng xử.
Và đặc biệt là chú trọng đến các giá trị của nền công vụ.
Ông nhìn nhận thế nào về cái quy định là cán bộ không nịnh bợ lấy lòng?
Về động cơ không trong sáng được đưa vào bảng đề án lần này ạ?
Thông thường các văn bản thì người ta đã bàn rất nhiều vấn đề câu chữ.
Tuy nhiên, trong nhiều trường hợp.
Thì không phải cái ngôn từ nào.
Chúng ta cũng thể đong đo đếm một cách cụ thể được.
Nó có những cái phần mà chúng ta khó định lượng.
Khi mà cán bộ công chức có những cái hành vi.
Nó không hay, nó không phù hợp.
Kể cả những trường hợp mà chúng ta đã thấy trong thực tế là.
Nâng đỡ không trong sáng.
Hay là nịnh cấp trên không trong sáng.
Bởi vì có những thứ mà ai cũng biết.
Nhưng người ta không có cái gì để đong đo được.
Chừng nào mà anh còn yêu ái ai đó.
Có thể là người nhà.
Có thể là cái người mà chúng ta hay nói là cái nhóm lợi ích.
Trong thực thi công vụ.
Bởi vì trước đây các cụ hay nói về tam đại họa.
Các cụ bảo thế này.
Cái người mà đức chưa tới, đức chưa đủ.
Lại được bổng lộc nhiều.
Cái người mà tài chưa đến.
Mà được phẩm hàm cao.
Cái người mà công chưa đủ, công ít.
Mà bổng lộc nhiều.
Thì những cái đấy thì nó chỉ gây ra những cái họa hại cho dân tộc.
Cho nền công vụ thôi.
Trên thực tế thì có rất nhiều các văn bản pháp luật ban hành.
Nhưng mà khó thực thi vì nội dung không rõ ràng.
Vậy theo ông làm thế nào để bản đề án về quy chuẩn văn hóa đạo đức công vụ có hiệu quả trên thực tế ạ?
Trong công vụ, ngoài những cái chúng ta xử lý theo pháp luật.
Ví dụ như là xử lý hình sự.
Hoặc là những cái lớn, nó vi phạm lớn.
Thế còn bình thường.
Trong công vụ.
Chúng ta cũng có những cái mức để xét kỷ luật.
Mà xét kỷ luật thì trong những phạm vi nào?
Thì anh sẽ bị kỷ luật ở các mức độ nào.
Theo luật cán bộ công chức.
Hoặc là theo các nghị định hướng dẫn.
Thì tôi nghĩ rằng cái này.
Nếu chúng ta làm việc một cách đúng đắn.
Thì vai trò của cái.
Chúng tôi hay gọi là cái hội đồng kỷ luật này. Đấy.
Vai trò của người đứng đầu.
Và vai trò.
Của.

Thì tôi nghĩ là cũng có thể.
Ta giải quyết được một cách thấu đáo.
Với điều kiện là thế này.
Là cái cơ quan đó.
Cái đơn vị đó.
Người thủ trưởng đó.
Những đoàn thể đó.
Phải thực thi tốt.
Phải lấy cái lợi ích của tập thể làm đầu.
Phải lấy cái thực thi.
Đề án văn hóa công sở.
Làm mục tiêu hướng đến.
Thì lúc bấy giờ được.
Chúng ta nói là phong trào.
Nhưng thực ra đây không chỉ là những cái.

Tháng xong là xong.
Mà đây là một cái phong trào.
Thực thi một cái quá trình thực hiện.
Để nâng cao chất lượng phục vụ.
Như là chúng tôi thường hay nói đến.
Để chúng ta làm sao.
Củng cố được niềm tin.
Của dân chúng vào công vụ.
Thì đấy là cái mục đích cuối cùng.
Mà nền công vụ nào cũng hướng tới.
Chứ nếu không ta lại rơi vào.
Rất nhiều cái điều.
Rất nhiều cái quy định là.
Nó chung chung.
Và chúng ta chỉ có thể.
Đưa ra một cách.
Gọi là xử lý.
Rút kinh nghiệm một cách sâu sắc.
Xin cảm ơn ông.
Thưa quý vị, nếu mỗi người không tự cắn rứt.
Trước quan tòa lương tâm của chính mình.
Thì việc xây dựng một hệ thống quy chuẩn pháp luật.
Chắc chắn, một hội đồng kỷ luật nghiêm minh.
Sẽ định hướng văn hóa ứng xử.
Của mỗi cán bộ công chức.
Đề án vẫn đang tiếp tục được hoàn thiện.
Đến cuối năm nay.
Hy vọng rằng bản đề án sẽ trở thành thói quen.
Nếp sống chuẩn mực trong cơ quan nhà nước.
Chứ không đơn thuần chỉ là phong trào nhất thời.
Đến đây thì thời lượng của chương trình.
Cải cách hành chính tuần này cũng xin được kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.